Nhân cuộc hội kiến giữa Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Ngày hôm nay, hãng thông tấn chính thức Tân Hoa Xã cùng một loạt tờ báo chính thống của Trung Quốc đã đưa tin về sự kiện này.
Nhân chuyến thăm Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, hãng thông tấn chính thức Tân Hoa Xã nhấn mạnh.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình là lãnh đạo cấp cao đầu tiên của Trung Quốc tiếp Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Tân Hoa Xã dẫn lời của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình, đặc điểm nổi bật nhất của quan hệ Trung Quốc-Việt Nam là hai nước có cùng chí hướng và tình đồng chí anh em.
Hãng thông tấn này cũng trích dẫn lời của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, đề nghị hai bên củng cố và tăng cường tin cậy chính trị, tăng cường tiếp xúc cấp cao.
Đặc biệt là đẩy mạnh kết nối giữa Việt Nam với những chiến lược phát triển lớn của Trung Quốc, kết nối đường sắt, đường bộ cao tốc, đường biển, đường hàng không.
Thúc đẩy hợp tác tài chính, tiền tệ, chuyển đổi số.
Còn theo báo China Daily, nhà lãnh đạo Trung Quốc nhấn mạnh vai trò quan trọng của mối quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp trong tổng thể mối quan hệ song phương.
Hoàn nghênh việc ký thỏa thuận hợp tác mới giữa Nhân đại Trung Quốc và Quốc hội Việt Nam, đẩy mạnh giao lưu nhân dân, đặc biệt là giao lưu giữa các thế hệ trẻ, giao lưu giữa các thành phố kết nghĩa.